Nhiều địa phương đã có đổi mới cách làm hay trong công tác sinh hoạt tri bộ nhằm phát huy vai trò của đảng viên và tri bộ trong việc lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở.
Những buổi sinh hoạt tri bộ giờ đây không còn mang tính hình thức mà đã tạo ra những hiệu quả thiết thực.
Từ đó nâng cao năng lực và sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng, ghi nhận sau đây tại tỉnh Tuyên Quang.
Tri bộ thôn Hưng Kiều 2 xã An Tường, thành phố Tuyên Quang có 49 đảng viên.
Đây là một trong những tri bộ điển hình thực hiện tốt việc nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Mối quan hệ giữa đảng viên với quần chúng được thắt chặt, tạo nên khối đại đoàn kết bền vững trong lòng dân. Tôi cũng đã chia tổ đảng.
Làm ba tổ để dễ quản lý, vừa mới nói thì được đông đảo đảng viên trong chi bộ, tức là hưởng ứng, và tất cả mọi việc làm trong chi bộ được bàn bạc và nó đồng thuận hơn. Một trong các biện pháp xây dựng chi bộ vững mạnh chính là chất lượng sinh hoạt chi bộ ngày càng phải được coi trọng.
Mỗi loại hình tri bộ hoạt động theo chức năng, nhiệm vụ khác nhau, do vậy cần xác định được những cách thức.
Nội dung sinh hoạt phù hợp, sao cho phát huy tinh thần dân chủ, phát huy được vai trò của đảng viên.
Các đồng chí đảng viên ở các chi bộ trực thuộc thì cơ bản là kiêm chi hội trưởng của các đoàn thể.
Do vậy, mọi chủ trương đường lối chính sách cũng như các công việc triển khai hết sức đồng bộ và các đồng chí được nhân dân.
Quý mến, tin tưởng và từ đó cũng đã góp phần cho thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trong thôn.
Cũng như tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang hiện có 11 đảng bộ trực thuộc, 490 cơ sở đảng, gần 3.500 tri bộ trực thuộc đảng ủy cơ sở.
Với trên 54.900 đảng viên.
Thời gian qua, Tuyên Quang đã ban hành và thực hiện nhiều kế hoạch, hướng dẫn nhằm nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ trong toàn tỉnh.
Đặc biệt, công tác phân công cán bộ chuyên viên về dự sinh hoạt tại các tri bộ đã được triển khai tích cực.
Tôi kịp thời tham gia đóng góp ý kiến, rút kinh nghiệm cũng như là hướng dẫn về nghiệp vụ công tác xây dựng Đảng nói chung.
Và cái công tác của chi bộ nói riêng để góp phần vào cái việc là thực hiện, tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính trị của các cái chi bộ, đảng bộ cơ sở.
Thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang sẽ ban hành một số hướng dẫn nội dung sinh hoạt tri bộ.
Thường kỳ theo từng loại hình tri bộ, nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ, góp phần đề ra biện pháp cụ thể xây dựng tri bộ trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, xã hội tại địa phương.